Một vụ cháy xảy ra vào lúc 2 giờ 30 phút rạng sáng ngày hôm nay tại trung tâm thương mại Cái Dầu.
Thuộc ấp Bình Hòa, thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang đã thiêu rụi khoảng 40 kiosk.
Gây thiệt hại hơn 5 tỷ đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng thời gian trên, người dân nghe thấy có tiếng nổ lớn kèm theo cháy.
Tại shop Dũng Ly nên đã chi hô cho mọi người đến dập lửa và gọi điện báo cho lực lượng công an đến chữa cháy.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an huyện Châu Phú cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh và các huyện lân cận có mặt kịp thời khống chế đám cháy.
Sau nhiều giờ tích cực chữa cháy cho đến khoảng 4 giờ cùng ngày, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy đã thiêu dụi 40 kiosk, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 5 tỷ đồng và rất may là không có thiệt hại về người.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được công an huyện Châu Phú phối hợp cùng lực lượng chức năng khẩn trương xác minh làm rõ.